Huyện Cần Giờ, nơi sản xuất muối của thành phố Hồ Chí Minh, là một trong những vựa muối lớn nhất phía Nam, với diện tích lên đến 1.666 hecta, năng suất bình quân 67 tấn trên hecta, sản lượng trung bình hơn 140.000 tấn muối mỗi năm.
Tuy nhiên, một vài năm trở lại đây, diêm dân gặp khó khăn về tiêu thụ muối.
Năm 2016, Cần Giờ tồn kho tới hơn 100.000 tấn muối, buộc thành phố phải mua tạm trữ và kêu gọi doanh nghiệp giải cứu muối.
Trong năm 2017, lượng muối tồn kho đã được giải quyết.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng từng bước cơ cấu lại ngành muối theo hướng giảm diện tích, chuyển đổi diện tích, nâng cao năng suất muối.
Song song đó, một biện pháp khác đang được đề xuất là hướng người dân sang nuôi trồng thủy sản.
Dự kiến phương án này sẽ được trình thành phố trong tháng 10.
Trung tâm mua sắm hàng hóa và tài sản công của ngành y tế được thành lập vào năm 2000.
2013 nhằm gom tất cả thuốc, vật tư tiêu hao, trang thiết bị y tế từ các bệnh viện về Sở Y tế để tiến hành đấu thầu tập trung.
Tuy nhiên, ngay từ năm 2014, năm đầu tiên tổ chức đấu thầu tập trung đã bộc lộ nhiều bất cập như chất lượng thuốc, bệnh viện thiếu thuốc, vân vân.
Trong đó có cả những vụ trúng thầu tập trung các lô thuốc giả, thuốc nhập lậu.
Để chấn chỉnh lại tình trạng trên, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định giải thể trung tâm mua sắm hàng hóa và tài sản công của ngành y tế thành phố. Công tác.
Được giao lại cho các bệnh viện, cơ sở y tế công lập tự tổ chức theo đúng quy định của luật đấu thầu.
Đề án lệch giờ, lệch ca để góp phần giảm bớt tình trạng ùn tắc giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh từng được đưa ra từ những năm 2000.
Tuy chưa được chính thức triển khai, nhưng từ năm 2007, đề xuất trên đã được thí điểm trong ngành giáo dục.
Sau 10 năm thí điểm, hiện thành phố Hồ Chí Minh đang tái khởi động đề án này bằng việc xem xét và đánh giá lại.
Tính hiệu quả của việc học lệch giờ. Tại hội thảo đánh giá hiệu quả việc thực hiện đề án lệch ca, lệch giờ trong ngành giáo dục vừa diễn ra.
Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất tiếp tục duy trì khung giờ ra vào học lệch ca, lệch giờ như đã áp dụng từ năm 2007 đến nay do vẫn phù hợp và đáp ứng tình hình hiện tại.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cũng cho rằng đề án học lệch giờ của ngành giáo dục phải có sự đồng bộ với các ngành, các lĩnh vực khác, nếu không sẽ dẫn đến tình trạng giờ làm việc bị cắt xén. Chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành lắp đặt thử nghiệm hệ thống giám sát, cảnh.
Đến việc làm thế nào để đảm bảo sạch từ nguồn cung thay vì đặt hết niềm tin vào nguồn cung ứng và chiếc tem truy xuất.
Điển hình là mới ngay đầu tháng 10, đoàn kiểm tra liên ngành gồm thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường C49, Tổng cục Cảnh sát.
Đã bất ngờ kiểm tra lò mổ Xuyên Á, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là lò mổ lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh với công suất giết mổ mỗi đêm trên 5.000 con heo.
Chủ yếu được nhập về từ các tỉnh Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ.
Tại đợt kiểm tra này, cơ quan thú y của Thành phố Hồ Chí Minh hoàn toàn bất ngờ.
Đoàn đã bắt quả tang một số thương lái đang tiêm thuốc an thần cho heo.
Nhiều vỏ chai thuốc gây mê an thần, hàng chục chai nước truyền dịch được thu giữ.
Đoàn công tác đã yêu cầu ngưng giết mổ số heo có dấu hiệu nghi ngờ tiêm thuốc an thần vừa nhập vào lò khoảng 5.000 con và lượng tồn trên 5.300 con.
Người sử dụng sản phẩm có chứa tồn dư thuốc an thần.
Có thể dẫn tới các triệu chứng hạ huyết áp, tình trạng lừ đừ, không tập trung, trầm cảm kéo dài.
Đặc biệt, triệu chứng này sẽ trầm trọng hơn đối với trẻ em, người già và những người có tiền sử về bệnh tim, gan, thận.
Chính các chuyên gia nước ngoài khi được hỏi cho rằng không thể lơ là trong khâu kiểm tra của lực lượng chức năng.
Đặc biệt là kiểm tra chéo, bởi đây là khâu quan trọng nhất.
Những cái thuốc chất cấm là được luật hình sự rồi, cái đó là rất là tốt.
Nhưng mà bước tiếp theo á, các người đại diện nhà nước cũng phải kiểm soát thường xuyên.
Và nếu mà không kiểm soát thì khả năng người ta cũng đến một lúc nào đó người ta cũng có thể làm những cái việc không tốt.
Cũng có thể xảy ra. Cho nên thời gian đầu á, mà Việt Nam bắt đầu từ cái hướng mà truy xuất nguồn gốc.
Đó là một cái hướng rất là tốt, rất là đúng.
Và The Host cũng rất là ủng hộ cái hướng này, nhưng mà phải kiểm soát thường xuyên.
Phải nghĩ là khả năng trong cái chuỗi.
Từ con giống đến thức ăn, đến thuốc thú y, đến chăn nuôi, đến giết mổ chế biến.
Sợ có một cái khoản nào có thể không làm đúng thì luôn luôn phải kiểm soát và luôn luôn phải lấy mẫu phân tích.
Chắc chắn rằng để đảm bảo những bữa ăn của người dân thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Hay xa hơn là khắp các địa phương trong cả nước trở nên an toàn, hợp vệ sinh.
Việc áp dụng công nghệ vào nuôi trồng, quản lý sẽ phải ngày một nhiều hơn.
Dù dự án truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Đang tạo được cú hích mới với lòng tin người tiêu dùng.
Rõ ràng sự nỗ lực của hệ thống công quyền không là chưa đủ.
Cốt lõi của vấn đề chính là việc nâng tầm nền nông nghiệp chăn nuôi.
Tại hội nghị xây dựng nền nông nghiệp công nghiệp Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Nông nghiệp công nghệ cao là một chủ trương lớn quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Chính phủ đã mở gói tín dụng.
Tỷ đồng ưu đãi cho việc phát triển nông nghiệp công nghệ cao thời gian tới.
Gói tín dụng này cao hơn cả gói giải cứu bất động sản với trị giá 30.000 tỷ đồng.
Từ sự hỗ trợ, nhưng hơn hết là từ việc nhận thấy sự quyết tâm của chính phủ.
Các doanh nghiệp chăn nuôi đã mạnh dạn hơn trong việc đầu tư và thành quả.
Là lần đầu tiên Việt Nam đã xuất khẩu được sản phẩm chăn nuôi.
Sang các thị trường khó tính như Nhật Bản, Hà Lan.
Xin mời quý vị xem một phóng sự ngắn mà truyền hình Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh vừa thực hiện.
Theo đánh giá của Ngân hàng Thế giới, xu hướng chung gần đây.
GDP nông nghiệp của Việt Nam đang giảm, tốc độ tăng năng suất đang chậm lại.
Trong khi khoảng cách về thu nhập giữa lao động nông nghiệp và phi nông nghiệp đang nới rộng.
Một trong những ngành được đánh giá là có tiềm năng nhưng phát triển chậm, manh mún chính là chăn nuôi.
Bởi có một thực tế, với việc quản lý lỏng lẻo, buôn bán qua đường tiểu ngạch.
Không cần các tiêu chuẩn gắt gao. Các hộ chăn nuôi nhỏ lẫn nhiều doanh nghiệp lớn.
Chọn cách chạy theo lợi nhuận bằng việc dùng thuốc, chất cấm để tăng năng suất.
Bất chấp hành vi sử dụng chất cấm trong chăn nuôi không chỉ là vi phạm pháp luật.
Mà còn là hành vi phi đạo đức, gây tổn hại rất lớn đến sức khỏe tính mạng con người.
Việc cạnh tranh không lành mạnh còn làm ảnh hưởng đến người chăn nuôi chân chính.
Chúng tôi không sử dụng chất cấm.
Cái giá trị sản phẩm của chúng tôi sẽ thấp hơn cái giá trị sản phẩm của những người kia.
Bởi vì năng suất của họ cao chứ không nói đến chất lượng.
Chất lượng thì không thể đảm bảo được và năng suất thì của họ lại đạt hơn và họ thu được nhiều tiền hơn. Đó là cái.
Thời gian nó ngắn hơn thì cái gì nó cũng đảm bảo hơn chúng tôi cả, nhưng mà nó là bất chính.
Trong buổi gặp mặt các doanh nghiệp ngoài quốc doanh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hồi cuối năm 2016, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Nông nghiệp công nghệ cao là một chủ trương lớn quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Và công bố gói cho vay ưu đãi 50.000 tỷ đồng.
Mấy năm chúng ta đã có một cái công bố quy hoạch chỉ có 10 khu công nghệ cao.
Và từ đó chúng ta có 31 dự án.
Hôm nay Thủ tướng đưa ra một thông điệp.
Bất cứ nhà đầu tư nào, bất cứ hộ nông dân nào, nhà quản lý nào.
Địa phương nào làm được công nghệ cao thì chính phủ và ngân hàng sẵn sàng hỗ trợ tín dụng.
Chứ không phải chỉ trong 10 khu công nghệ cao.
Nếu như so với việc làm nông thì ngành chăn nuôi dường như đang có thuận lợi hơn.
Với hình thức ứng dụng công nghệ cao và xây dựng chuỗi liên kết giá trị.
Doanh nghiệp hóa nông nghiệp nông dân.
Các doanh nghiệp Việt Nam đang có khả năng chung sức để lớn mạnh hơn.
và chuyên biệt hơn ở từng khâu sản xuất.
Đây cũng là mô hình các nước phát triển đang áp dụng và đã thành công.
Doanh nghiệp Hùng Nhân tham gia vào dự án chuỗi thực phẩm sạch.
Khi ký kết cùng các doanh nghiệp khác ở mức đầu tư 50 triệu đô la.
Với mục tiêu chiếm lĩnh 50% thị phần thịt gà sạch ở miền Nam.
và 20% thị phần trong nước là một ví dụ.
Mới hơn, doanh nghiệp này đã là đơn vị đầu tiên xuất khẩu được thịt gà sang Nhật Bản.
Và ngay trong tháng 10 này sẽ xuất sang Hà Lan thịt heo.
Những thành công bước đầu đã tạo được cú hích cho những trang trại.
Anh Trần Đức Vinh Quang, chủ trang trại chăn nuôi heo tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Từng rất trăn trở trong việc chăm sóc đàn heo hơn 1.000 con của mình.
Nhất là mỗi thời điểm chuẩn bị xuất chuồng và cả vấn đề phòng bệnh.
Thế nhưng nhờ việc mạnh dạn thay đổi mô hình chăn nuôi heo hướng tiên tiến.
Xây dựng chuồng mát, chuồng luôn được vệ sinh và duy trì nhiệt độ.
Ở mức 27 đến 29 độ. Đồng thời heo được tiêm ngừa vaccine định kỳ.
Đến nay thì sản phẩm của anh Quang đã bước đầu thu được.
Những kết quả tích cực khi được người tiêu dùng thành phố Hồ Chí Minh đón nhận. Điển hình như về vấn đề chăn nuôi, về tăng trọng thì tôi qua đợt vừa rồi là tôi rút ngắn cái thời gian nuôi.